Tại Hà Nội, cuộc vận động doanh nghiệp doanh nhân đóng góp ý kiến hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển kinh tế đã chính thức được phát động.
Tham dự và chủ trì có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo cuộc vận động.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó trưởng ban chỉ đạo cuộc vận động.